Tuy nhiên sự thật chỉ có một người dân ở tầng 38 của tòa nhà này tự cách ly.
Sau khi là biết thông tin được một hộ dân ở tầng 38 bị tự cách ly ở nhà thì cư dân rất là bức xúc.
Vì đã gây ra cái hoảng loạn, cho hoang mang cho dân, rồi tích trữ đồ ăn rồi sơ tán về quê.
Rồi người già, người trẻ không dám ra ngoài.
Xung quanh vụ việc này, từ ngày 25 tháng 3 năm 2020, Cục An.
Ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã tiến hành làm việc với chủ Facebook.
Đảng Như Quỳnh để làm rõ hành vi đăng thông tin chưa được kiểm chứng.
Sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19. Từ tháng 2 năm 2020 đến nay, Facebook Đảng Như Quỳnh đã trực tiếp đăng tải gần 300 bài viết liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nhiều địa phương trên cả nước. Trung bình mỗi bài viết có từ vài trăm đến hàng nghìn lượt thích, chia sẻ, bình luận. Đã
từ tháng hai năm hai nghìn hai mươi đến nay facebook đảng như quỳnh đã trực tiếp đăng tải gần ba trăm linh bài viết
Kèm theo hình ảnh văn bản của cơ quan chức năng khi chưa được công bố chính thức về thông tin người nhiễm COVID-19 hoặc cần đưa vào diện cách ly, làm ảnh hưởng đến công tác chủ động phòng chống dịch bệnh tại một số địa phương, khiến người dân hoang mang phải sơ tán, chuyển chỗ ở, tích trữ lương thực, gây mất an ninh trật tự. Trong đó có thông tin cách ly tầng 38 tòa HH1A của khu chung cư Linh Đàm. Là do cái cách viết này nó bị gây nên bị cái hiểu nhầm rằng là cả cái tầng này và cái sự hoang mang nó có thể lớn hơn so với việc là đây chỉ là một căn hộ. Không, cái đấy thì em sẵn sàng. Ngày 1 tháng 4, tài khoản Facebook có